Tối ngày 21 tháng 1, tài xế xe gây tai nạn làm 8 người tử vong trên quốc lộ 5 đã đến công an Hải Dương trình diện.
Tài xế là Lương Văn Tâm, 28 tuổi, quê Cao Bằng, hiện sống ở Hà Nội.
Theo Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương cho biết, xét nghiệm nhanh cho kết quả tài xế dương tính với ma túy đá.
Việc khám nghiệm hiện trường đã xong, tuy nhiên nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra.
Ông Nguyễn Mạnh Thắng, Phó Tổng cục trưởng Đường bộ Việt Nam cho biết, dữ liệu giám sát hành trình thể hiện.
Lúc 14 h 2 phút 24 giây, xe chạy với vận tốc 86 km trên giờ, khoảng 4 phút sau xe dừng hẳn.
Điểm xảy ra tai nạn là đường thẳng, nằm ngoài khu dân cư nên theo quy định xe được chạy với vận tốc 80 km trên giờ.
Trước đó vào khoảng 13 h 55 phút tại quốc lộ 5 thuộc địa bàn xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng do xe tải mang biển kiểm soát hai mươi chín c bảy mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Đâm vào đoàn người đi viếng nghĩa trang. Vụ tai nạn khiến 8 người chết, 7 người chết tại chỗ.
Một người chết trong bệnh viện, 5 người bị thương đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.